Sáng nay, Công an thành phố Tân An, tỉnh Long An phối hợp với đội 7 của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ xe container lật trên đường cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Khiến ủn tắc kéo dài nhiều km tại cả hai chiều.
Vào khoảng 5 giờ cùng ngày, chiếc xe container chạy trên tuyến đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Tiền Giang đến km 32 thuộc địa bàn thành phố Tân An.
Container bất ngờ lật chắn ngăn đường khiến cho nhiều phương tiện lưu thông cả hai chiều trên tuyến cao tốc bị ùn ứ kéo dài.
Sự cố làm container vào một đoạn phân cách đường bị hư hỏng, trụ đèn chiếu sáng cũng bị gãy.
Rất may là tài xế không bị thương nặng, nhiều phương tiện bị ùn ứ kẹt xe kéo dài khoảng 3 km.